chào mừng quý vị đến với tiểu mục lệnh truy nã
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Thạch Hồng Trung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chí Linh 2, xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.